Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự 11h30 của Truyền hình Nhân dân.
Bây giờ là những thông tin chính có trong chương trình trưa nay.

Phong cách Hồ Chí Minh năm 2019. Thưa quý vị, hôm nay 19 tháng 8, kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2019.
Một mốc son trói lọi trong dòng chảy lịch sử.
Để dẫn đến sự kiện trọng đại của cả dân tộc.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Thắng lợi này là một trong những sự kiện.
Một bước ngoặt trọng đại nhất của dân tộc Việt Nam trong thế kỷ 20.
Bốn năm về trước, hơn 20 triệu người dân Việt Nam.
Đã đứng lên khởi nghĩa, làm nên thắng lợi vĩ đại của cuộc cách mạng tháng 8.
Lần đầu tiên, chính quyền cả nước thật sự thuộc về tay nhân dân.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á.
Chấm dứt chế độ phong kiến ở Việt Nam.
Kết thúc hơn 80 năm, nhân dân ta dưới ách đô hộ của thực dân phát xít.
Nhân dân Việt Nam từ thân phận nô lệ.
Trở thành người dân một nước độc lập.
Làm chủ vận mệnh của mình.
Để làm nên cuộc cách mạng thần kỳ đó.
Là 5.000 đảng viên và.

Nhưng phía sau những con người bằng xương bằng thịt ấy.
Là sức mạnh tinh thần to lớn của cả một đội ngũ.
Đã chiến đấu vì lý tưởng cao cả.
Sẵn sàng hy sinh hết thảy.
Hy sinh cả tính mệnh của mình cho đảng, cho giai cấp, cho dân tộc.
Thắng lợi của cách mạng tháng 8 của Việt Nam.
Đã cổ vũ phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc.
Ở các nước bị chủ nghĩa đế quốc thực dân áp bức, thống trị.
Thắng lợi vĩ đại của cuộc cách mạng tháng.

Thể hiện sức mạnh của lòng dân.
Thể hiện bài học đại đoàn kết.
Là uy tín của Đảng, niềm tin của nhân dân.
Về sự lãnh đạo của Đảng.
Từ đường lối, chủ trương đến con người.
Đây chính là cột mốc để hơn 70 năm qua.
Cách mạng Việt Nam đã vượt qua nhiều thử thách lớn.
Giành thắng lợi vĩ đại, đưa đất nước phát triển.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã dự buổi giao lưu điển hình toàn quốc hai nghìn.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Cùng dự còn có các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Và các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đây là buổi giao lưu điển hình tiêu biểu.
Trong học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là một hoạt động rất có ý nghĩa.
Thiết thực nhân dịp 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Người.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn là biểu tượng.
Người sáng về đạo đức cách mạng.
Tấm gương hy sinh, hiến dâng trọn đời.
Cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân.
Người đã để lại cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
Một di sản tinh thần vô cùng quý báu.
Đó là tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đạo đức Hồ Chí Minh.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Và thời đại Hồ Chí Minh.
Sinh thời, Bác Hồ rất quan tâm.
Đến việc bồi dưỡng, xây dựng.
Và nêu gương người tốt.
Việc tốt, người từng căn dặn.
Mỗi người tốt.
Mỗi việc tốt.
Là một bông hoa đẹp.
Cả dân tộc ta là một rừng hoa đẹp.
những người tốt
Lời dạy của Người.
Đến nay vẫn còn nguyên giá trị.
Những mong muốn của người.
Vẫn luôn là động lực phấn đấu.
Và hành động của mỗi chúng ta.
Học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là nhiệm vụ quan trọng thường xuyên.
Và lâu dài của các tổ chức đảng.
Các cấp chính quyền.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Các cơ quan đơn vị.
Và của từng cán bộ đảng viên.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Trong sạch, vững mạnh.
Xây dựng văn hóa.
Con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu.
Phát triển bền vững của đất nước ta.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Bước đầu ngăn chặn được sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Và những biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về việc tu dưỡng.
rèn luyện và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta hăng hái.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi.
Hai nhiệm vụ chiến lược là xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chúng ta cần làm thật tốt.
Công tác tuyên truyền, giáo dục.
Để cùng nhau nhận thức sâu sát hơn.
Và những nội dung cơ bản.
Và các giá trị to lớn của tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Làm cho tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Thật sự trở thành.
Một nền tảng tinh thần vững chắc.
Của đời sống xã hội.
Của nền văn hóa và con người Việt Nam.
Tiếp tục xây dựng và nhân rộng hơn nữa.
Các nhân tố mới, điển hình tiên tiến.
Đẩy mạnh hơn nữa.
Các phong trào thi đua yêu nước.
Của các cấp, các ngành.
Trong mọi tầng lớp nhân dân.
Trên tất cả các mọi lĩnh vực.
Đồng thời cần nghiêm khắc phê bình.
Uốn nắn những nhận thức lệch lạc.
Nói không đi đôi với làm.
Kiên quyết đẩy lùi.
Nạn tham nhũng, quan liêu.
Thói vô cảm, vô trách nhiệm.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong nội bộ đấu tranh.
Với các quan điểm sai trái.
Của các thế lực thù địch, phản động, cơ hội.
Tại buổi giao lưu.
Các cá nhân điển hình tiêu biểu.
Trong học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã được nhận bằng khen của Thủ tướng.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng.
Các tập thể cá nhân điển hình tiêu biểu.
Có mặt hôm nay sẽ tiếp tục phát huy.
Những kết quả đạt được.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Để gặt hái thêm nhiều thành tích.
Nhân rộng thêm nhiều điển hình tiêu biểu.
Xứng đáng là tấm gương.
Để mọi người noi theo.
Tiếp tục đẩy mạnh việc học tập.
Và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tạo sức lan tỏa rộng khắp.
Mạnh mẽ trong toàn xã hội.
Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8.
Và 50 năm thực hiện di trúc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay 19 tháng 8.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tới dân hương tưởng nhớ Bác Hồ.
Tại nhà 67 thuộc khu di tích.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Cùng tham dự có đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Và lãnh đạo Văn phòng Quốc hội.
Trong không khí trang nghiêm.
Thành kính thay mặt Quốc hội.
Cử tri và đồng bào cả nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và các thành viên trong đoàn.
Đã kính cẩn nghiêng mình.
Tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ muôn vàn kính yêu.
Của dân tộc Việt Nam.
Nguyện tiếp tục đoàn kết một lòng.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách của người.
Hùn đúc niềm tin và khát vọng dân tộc.
Xây dựng đất nước Việt Nam thịnh vượng.
Hùng cường, từng bước thực hiện được.
Mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lúc sinh thời là xây dựng đất nước ta.
Đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Nhà 67 được gọi.
Theo năm sinh xây dựng và hoàn thành.
công trình năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Được xây dựng theo chỉ thị.
Của Bộ Chính trị.
Bố trí nơi làm việc của Bác.
Để phòng tránh chiến tranh phá hoại.
Của đế quốc Mỹ ở miền Bắc.
Nơi đây, Bác đã tiếp các vị lãnh đạo.
Trung ương Cục miền Nam, Quân khu 5.
Gia họp và làm việc.
Căn nhà này cũng là nơi người dưỡng bệnh và qua đời.
Xúc động khi xem lại.
Những kỳ vật giản dị, đơn sơ.
Nhưng vô cùng quý giá.
Đã gắn liền với cuộc sống hàng ngày của Bác Hồ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và biểu dương.
Tập thể cán bộ công nhân viên khu di tích.
Đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Giữ gìn, bảo vệ nguyên vẹn.
Các kỷ niệm và hiện vật gắn với.
Cuộc đời của Bác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị cán bộ công nhân viên.
Khu di tích tiếp tục nỗ lực.
Trong việc giữ gìn, bảo quản các kỷ vật.
Tư liệu về Bác cho các thế hệ.
Mai sau, làm tốt việc giới thiệu.
Với nhân dân cả nước và bạn bè.
Du khách quốc tế về cuộc đời.
và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Thái Nguyên.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ.
Tỉnh ủy Thái Nguyên về tình hình thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và chúc mừng ngày truyền thống lực lượng.
Công an Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi làm việc.
Phó Chủ tịch nước đã ghi nhận những thành tựu.
Của tỉnh Thái Nguyên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Ổn định lực lượng chính trị, giữ vững trật tự xã hội.
Thực hiện tốt chỉ thị 05 cho công tác xây dựng Đảng.
Đồng chí cũng chỉ đạo tỉnh.
Tập trung phát triển kinh tế xã hội.
Phải phát triển bền vững toàn diện về an ninh.
Phát triển kinh tế nhưng vẫn phải bảo vệ môi trường.
Để cải thiện đời sống cho người dân.
Đồng chí cũng tuyên dương tỉnh đã vượt 19 chỉ tiêu.
Xây dựng nông thôn mới và chỉ đạo tỉnh.
Đạt thành tích cao hơn nữa để hướng tới.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Rút ra bài học từ quá trình phát triển kinh tế 5 năm qua.
Để hướng tới thành tích cao hơn.
Về kinh tế trong nhiệm kỳ 5 năm tới.
Tỉnh cũng cần đề ra phương hướng và kế hoạch cụ thể.
Để hành động song song với chú trọng.
Bảo đảm an ninh xã hội trong toàn tỉnh.
Phó Chủ tịch nước cũng đã có buổi thăm.
Và làm việc với Công an tỉnh Thái Nguyên.
Chúc mừng những thành tựu Công an tỉnh đã đạt được.
Trong thời gian qua và chỉ đạo nhiệm vụ.
Trong nhiệm kỳ tới.
Thưa quý vị và các bạn.
Bắt đầu từ hôm nay 19 tháng 8.
Đến hết 24 h ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia 14.
Mở hệ thống để đón nhận.
Đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Cho việc thực hiện công tác giảm nghèo bền vững.
Nhằm góp phần thực hiện mục tiêu.
Giảm nghèo bền vững của quốc gia.
Và hướng tới Ngày Quốc tế chống đói nghèo.
Và ngày vì người nghèo ở Việt Nam.
mười bảy tháng mười
Cụ thể mỗi tin nhắn ủng hộ.
Đóng góp vì người nghèo.
Theo cú pháp VNN N.
Trong đó N là số lần ủng hộ 20.000 đồng.
Có giới hạn từ 1 đến 100.
Số tiền đóng góp của nhân dân.
Thông qua đợt vận động nhắn tin ủng hộ này.
Sẽ được sử dụng để góp phần thực hiện công tác giảm nghèo.
Đặc biệt là đối với các hộ nghèo.
Ở các địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội.
Đặc biệt khó khăn.
Hộ nghèo thuộc đồng bào các dân tộc thiểu số.
trong các năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Thông qua các đợt vận động.
Đóng góp qua tin nhắn vì người nghèo.
cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia một nghìn bốn trăm linh
Đã nhận được ủng hộ của các chủ thuê bao di động.
Số tiền hơn 13,8 tỷ đồng.
Thưa quý vị.
Tối qua 18 tháng 8.
Tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Sơn La.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Hòa Bình, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ và Sơn La.
Tổ chức lễ khai mạc.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch.
Các dân tộc vùng Tây Bắc.
lần thứ mười bốn năm hai nghìn mười chín
Ngày hội văn hóa, thể thao và du lịch.
Các dân tộc vùng Tây Bắc.
Lần thứ 14 năm 2019.
Có chủ đề bảo tồn phát huy bản sắc văn hóa.
Các dân tộc vùng Tây Bắc trong thời kỳ hội nhập.
Và phát triển bền vững đất nước.
Được diễn ra liên tục từ ngày 18 đến hết ngày 20 tháng 8.
Tại thành phố Sơn La.
Các hoạt động trong khuôn khổ ngày hội như.
Triển lãm ảnh nghệ thuật về văn hóa, du lịch.
Triển lãm cộng đồng các dân tộc vùng Tây Bắc.
Trưng bày, giới thiệu quảng bá văn hóa truyền thống địa phương.
Trưng bày giới thiệu ẩm thực truyền thống địa phương.
Và Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Được tổ chức nhằm giới thiệu để đông đảo nhân dân hiểu rõ hơn.
Về đời sống văn hóa các dân tộc vùng Tây Bắc.
Cũng như giới thiệu về tiềm năng thế mạnh về văn hóa du lịch.
Tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của các tỉnh trong vùng.
Ngày hội có sự tham gia của trên 1.000 nghệ nhân, nghệ sĩ, diễn viên, vận động viên quần chúng.
Đến từ 7 tỉnh.
Đồng thời có sự tham gia phối hợp tổ chức của các cơ quan, ban ngành trung ương và địa phương.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tăng cường bảo đảm an toàn giao thông dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mía chết khô trên diện rộng, nông dân Phú Yên đối mặt với nợ nần.
Thưa quý vị, nhằm bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chỉ đạo các sở giao thông vận tải triển khai các hình thức bán vé, niêm yết giá vé công khai.
Có biện pháp tránh đầu cơ, buôn bán vé và tăng giá vé trái quy định.
Nâng cao chất lượng vận tải hành khách, đáp ứng nhu cầu vận tải tăng cao trong dịp nghỉ lễ.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các lực lượng chức năng cần tập trung xử lý.
Các hành vi vi phạm lòng lề đường và hành lang an toàn giao thông.
Giải tỏa các điểm có nguy cơ ùn tắc giao thông trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Kiểm tra chỉ đạo các trạm thu phí đường bộ tổ chức phân luồng giao thông.
Có phương án tăng cường nhân lực, thiết bị phục vụ thu phí nhanh chóng.
Có biện pháp xử lý linh hoạt khi mật độ phương tiện tăng.
Đối với Cục Đường sắt Việt Nam, Bộ yêu cầu các đơn vị này chỉ đạo các phòng ban chức năng.
Xây dựng kế hoạch bán vé chạy tàu hợp lý.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra đường sắt phối hợp với chính quyền địa phương.
Có đường sắt đi qua, tổ chức ranh giới tăng cường bảo đảm an toàn giao thông.
Nhất là tại các điểm giao cắt đường bộ với đường sắt, các lối đi tự mở, đường ngang không có rào chắn, người gác.
Tăng cường giám sát đội ngũ nhân viên phục vụ chạy tàu, nhất là đội ngũ trực ban, lái tàu, gác đường ngang.
Vietnam Airlines vừa đón nhận máy bay Boeing 78710 Dreamliner mang số hiệu VNA.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Đây là chiếc đầu tiên trong tổng số 8 chiếc Boeing 78710 được bàn giao dần cho Vietnam Airlines từ nay đến cuối năm 2020.
Sự kiện đánh dấu bước tiến mới của Vietnam Airlines trong chiến lược phát triển đội máy bay thân rộng hiện đại.
boeing bảy trăm tám mươi bảy mười có kích thước lớn nhất trong gia đình máy bay boeing bảy trăm tám mươi bảy
Đây là loại máy bay hiện đại nhất và có kích thước lớn nhất được khai thác tại Việt Nam hiện nay.
boeing bảy trăm tám mươi bảy mười tiếp tục kế thừa nhiều máy bay
Nhiều ưu điểm vượt trội của Boeing 7879 như không gian rộng rãi, ghế ngồi thoải mái, hệ thống giải trí hiện đại, ánh sáng đèn LED, độ ẩm không khí và áp suất đem lại cảm giác dễ chịu cho hành khách.
Chiếc máy bay thế hệ mới còn đặc biệt thân thiện với môi trường nhờ tích hợp công nghệ tiên tiến, giúp giảm 25% nhiên liệu tính trên mỗi ghế và khí thải so với các dòng máy bay thế hệ trước.
Vietnam Airlines hiện là một trong năm hãng hàng không tại châu Á khai thác đồng thời cả hai dòng máy bay hiện đại nhất Boeing 7879 và Boeing 787.
Hãng hàng không Bamboo Airways vừa tổ chức lễ đón tàu bay Airbus A321neo mới và chuyến bay thứ 10.000 nhân kỷ niệm một năm ra mắt.
Chuyến bay thứ 10.000 này của Bamboo Airways tiếp tục là một chuyến bay xanh Fly Green.
Hạn chế sử dụng đồ nhựa dùng một lần, thay thế bằng các vật liệu tái chế hoặc tự phân hủy.
Đây cũng là chuyến bay đầu tiên được tích hợp công nghệ giải trí không dây số hóa tiên tiến, cho phép hành khách truy cập vào thư viện giải trí sẵn có của Bamboo Airways từ các thiết bị cá nhân mà không cần sử dụng Internet.
Sau một năm ra mắt và 7 tháng bay thương mại, Bamboo Airways đã phủ sóng trên 25 đường bay nội địa và quốc tế, vận chuyển trên 1 triệu lượt hành khách, duy trì tỷ lệ đúng giờ xấp xỉ 95.
Đứng đầu ngành hàng không Việt Nam trong 6 tháng đầu năm 2019, nắm giữ 7% thị phần nội địa sau 6 tháng bay thương mại.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách vào dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 trong các ngày từ 29 tháng 8 năm 2019 đến ngày mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Ngoài các đôi tàu chạy thường xuyên trên các tuyến đường sắt, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm hơn 50 chuyến tàu trên các tuyến có mật độ hành khách tăng cao như Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Phan Thiết, Hà Nội Vinh. Ở phía Nam.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 35 chuyến tàu với khoảng 17.000 chỗ, trong đó tuyến Sài Gòn Phan Thiết và ngược lại chạy thêm 2 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Nha Trang và ngược lại chạy thêm 4 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Quy Nhơn và ngược lại chạy thêm 1 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Quảng Ngãi và ngược lại chạy thêm 1 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Đà Nẵng và ngược lại chạy thêm 1 đôi tàu. Ở khu vực phía Bắc, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 18 chuyến tàu trên các tuyến, cụ thể, tuyến
tổ chức chạy thêm hơn năm mươi chuyến tàu trên các tuyến có mật độ hành khách tăng cao như sài gòn nha trang sài gòn phàn thịnh